Xin ý kiến xây dựng cơ chế khuyến khích người dân và doanh nghiệp đầu tư làm bãi đỗ xe.
Điều đáng nói, các cá nhân, hộ gia đình có nhà, đất sở hữu hợp pháp trên địa bàn 4 quận nội thành.
Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa được động viên đầu tư xây dựng, khai thác bến xe, bãi đỗ xe ô tô và các phương tiện cơ giới.
Tuy nhiên, vẫn còn ý kiến cho rằng cần có quy hoạch cụ thể, nếu không sẽ ảnh hưởng tới tổng thể không gian đô thị.
Cũng như tạo điều kiện để xe ô tô cá nhân nhồi nhét vào nội đô.
Dù các môn thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 chưa hoàn tất.
Nhưng các trường đại học và Sở Giáo dục và Đào tạo đã hối hả chuẩn bị cho việc chấm thi sắp tới.
Tất bật lo chấm thi là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Theo kế hoạch nhiều nơi, các trường đại học sẽ tiếp quản bài thi ngay sau kết thúc các môn thi.
Thậm chí có đoàn cán bộ chấm thi trắc nghiệm đã có mặt tại địa phương từ hôm qua 26 tháng 6.
Sẵn sàng cho công tác chấm thi, không chỉ tập trung chấm thi.
Điều mà các trường được phân công chủ trì chấm thi trắc nghiệm tại địa phương lo trong kỳ thi năm nay.
Còn là giữ an toàn cho bài thi.
Một số trường đại học cho biết sẽ bố trí người ngủ cạnh nơi chứa bài thi.
Nhất là trong thời gian việc quét bài thi chưa hoàn tất.
Để giữ sự an toàn cho bài thi, tránh những tình huống bất ngờ ngoài kiểm soát.
Còn trên báo Sài Gòn Giải phóng hôm nay phản ánh dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận lại thiếu vốn thi công.
Đến nay, dù liên danh các nhà thầu đã bỏ.
Ra gần 2.500 tỷ đồng, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang đã tạm ứng 173 tỷ đồng để thực hiện dự án.
Nhưng nguồn vốn nhà nước ghi cho dự án là 2.186 tỷ đồng vẫn chưa được giải ngân.
Bên cạnh đó, nguồn vốn vay cho dự án khoảng 9.000 tỷ đồng vẫn chưa thu xếp được.
Nếu tháng 8 này nguồn vốn không được khơi thông, nguy cơ dự án sẽ bị ngừng triển khai.
Nằm trong loạt bài in và phát hành xuất bản phẩm tại Việt Nam.
Báo Đại biểu Nhân dân đăng tải bài 1.
Sách giả giữa muôn trùng vây.
Phải mất nhiều năm tác giả mới viết xong một cuốn sách.
Các nhà xuất bản cũng chăm chút từ nội dung tới hình thức.
Tuy nhiên, khi cuốn sách ra đời và bán chạy, ngay lập tức bị in lậu, in giả.
In nối bản trái phép, gọi chung là in lậu.
Những máy in với công suất lớn, hiện đại hoạt động suốt đêm.
Sáng hôm sau, các nhà sách đã được chào hàng những cuốn sách thuộc dạng bán chạy.
Với giá thấp hơn sách thật.
Tựa sách, 3.000 phiên bản giả là thực trạng in sách lậu hiện nay.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.